Trộm cắp tài sản khi bị phát hiện còn đánh trọng thương người khác, ba thiếu niên độ tuổi từ 15 đến 17 vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, Đà Nẵng mời lên làm việc.
Đó là Mai Phạm Đăng Huy, Nguyễn Anh Ngọc Vĩ và Hồ Huỳnh Thái Sơn.
Trước đó nhận được tin báo về việc anh Nguyễn Phước Ngà, chú phường Hòa Khánh Nam bị một nhóm thiếu niên tấn công khi anh phát hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu đã phối hợp tổ chức xác minh làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, cả ba khai nhận vào dạng sáng ngày 5 tháng 3, nhóm này đã rủ nhau đi trộm gà.
Vĩ đứng ngoài cảnh giới, còn Huy và Sơn đã dùng kìm cắt lưới để trộm.
Khi bị chủ nhà phát hiện thì Vĩ đã dùng cào sắt tấn công chủ nhà rồi bỏ chạy.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.